Ubnd tp Đà Nẵng vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan chức năng tiếp tục tăng cường quản lý.
Kiểm soát tôm hùm nước ngọt, tôm càng đỏ trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ trì phối hợp.
Với các cơ quan đơn vị liên quan nghiên cứu, đề xuất các giải pháp tiếp tục tăng cường công tác.
Thanh tra kiểm tra các cơ sở nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là kinh doanh thủy sản làm cảnh.
Giải trí nhằm phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi nuôi, lưu trữ, sản xuất.
Kinh doanh trái phép tôm hùm nước ngọt, tôm càng đỏ, đồng thời có các biện pháp truyền thông.
Nâng cao nhận thức về tác hại của những loại tôm này đối với môi trường tự nhiên và sản xuất nông nghiệp.
Vận động người dân doanh nghiệp không sản xuất, kinh doanh, tiêu thụ loại tôm hùm nước ngọt, tôm càng đỏ.